Thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước. Còn Nguyễn Thị Ngọc Sương là người giúp sức cho bị cáo Dung. Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ nghi can Tạ Khắc Huy sinh năm 1994.
Quê ở Hải Phòng chính là hung thủ đã gây ra vụ sát hại tài xế taxi để cướp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Và bước đầu nghi can Huy đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo điều tra ban đầu vào chiều ngày 6 tháng 5, Huy đón taxi do anh Nguyễn Thanh Tuấn làm tài xế đi từ quận Tân Phú về quận 1.
Tuy nhiên sau đó Huy lại yêu cầu tài xế trở về quận Bình Tân, Tân Phú rồi ngược lại quận 7.
Lúc này anh Tuấn yêu cầu Huy thanh toán tiền taxi.
Cho đến khoảng 22 h 30 phút tối ngày 6 tháng 5, khi xe đến đường Nguyễn Văn Linh, quận 7 thì bất ngờ Huy rút dao kề vào cổ anh Tuấn để khống chế.
Anh Tuấn hoảng sợ đã phản ứng.
Huy tiếp tục dùng dao đâm nhiều nhát vào ngực anh Tuấn rồi mở cửa chạy bộ vào một bãi xe container gần đó để thoát thân.
Nạn nhân Tuấn thoát ra ngoài hô hoán nhưng gục tại chỗ, được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Và hiện nay sức khỏe anh Tuấn đã tiến triển tốt.
bước đầu huy khai thông
Nhận do hết tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản và mục tiêu là nhắm vào các tài xế taxi.
Bất ngờ kiểm tra đột xuất công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhạc trẻ Bến Lức trên đường số 10, khu dân cư Mai Thị Non, khu phố 2, thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức.
Lực lượng công an tỉnh Long An đã phát hiện tại đây có 70 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra có 8 phòng hát karaoke tại đây đang hoạt động với 71 khách.
Trong đó có rất nhiều đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản tạm giữ vật chứng gồm các túi chứa chất bột màu trắng và nhiều dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh của cơ quan chức năng có 70 trên 71 đối tượng dương tính với chất ketamin.
Bên cạnh đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhạc trẻ Bến Lức hoạt động karaoke quá giờ quy định.
bộ phòng hát karaoke
Một vụ buôn bán vận chuyển pháo nổ.
Trái phép với số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, vào hồi 9 giờ sáng ngày hôm nay, tại khu vực barrier số 2 cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, thuộc khu Kéo Kham, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trong cabin và cốp xe ô tô tải biển kiểm soát 98C12331 do lái xe Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1990, trú tại thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Có cất giấu 114 giàn.
Pháo loại 36 lỗ một dàn, được đựng trong 19 túi ni lông màu đen.
Số pháo có tổng trọng lượng là 156 kg.
Và đối tượng Tuấn khai nhận toàn bộ số pháo trên được mua từ bên kia biên giới, mang về nhằm mục đích sử dụng và bán kiếm lời.
Thưa quý vị và các bạn, theo lực lượng cảnh sát giao thông thì trong năm 2018, toàn quốc đã có trên 91.000 trường hợp lái xe vi phạm về nồng độ cồn bị xử lý.
Và chỉ trong 4 tháng đầu năm 2019 đã có trên 50.000 lái xe bị xử phạt vì lỗi trên.
Cùng với đó cũng là hàng nghìn nạn nhân, hàng nghìn cái chết oan uổng, thương tâm vì những sấy điên gây ra.
Và đã đến lúc chúng ta cần coi việc sử dụng rượu bia mà lái xe là tội ác.
Ngoài xử lý nghiêm minh theo các quy định của pháp luật thì cũng cần phải lên án để những người cố tình ép người khác uống rượu trên bàn nhậu.
Nhận ra đó là hành vi xấu và cũng là hành động tiếp tay cho tội ác có thể xảy ra.
Cần phải lên án.
Rượu bia quá đà, ông Nguyễn Đức Huyện tại Bình Định lái xe Lexus mang biển số 49X 46 tông vào đám đông khiến 4 người chết, 6 người bị thương.
Tại cao tốc Nội Bài Lào Cai, một tài xế Fortuner 7 chỗ, một tài xế xe khách 16 chỗ đã đối đầu nhau khiến 12 người nhập viện, trong đó 3 người tử vong.
Cả hai tài xế lúc đó đều có nồng độ cồn trong máu vượt mức cho phép.
Mới đây, nam tài xế lái xe Hyundai tại Hà Nội đã đâm vào một nữ lao công khiến nạn nhân bị hất văng tử vong tại chỗ.
Và đây là lời biện hộ cho tội ác của mình gây ra. Qua nhà có việc, cưới cháu trai ruột cũng có mời khách uống bia thôi mà, cũng mời khách uống bia thì trong quá trình sử dụng bia thì lúc về là khuya lắm, 2-3 giờ. Trong lúc điều khiển xe thì cũng cái xe thì cũng thiếu cái tầm quan sát ấy, thì lúc có chạm một hai xe máy ở trong đầu ngõ, do cái tâm lý nó hoảng.
Xếp hàng thì mới cứ đi tiếp. Pháp luật không quy định hành vi say lái xe đâm chết người vào hành vi giết người.
Vậy nên rất nhiều người coi việc sử dụng rượu bia mà lái xe gây tai nạn chỉ là sự việc đáng tiếc và không ai mong muốn.
Từ đó tạo tâm lý chủ quan.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thùy, Tổ trưởng luật hình sự khoa luật Học viện An ninh Nhân dân.
Lại cho rằng cần phải thay đổi nhận thức này bởi đây không đơn thuần là lỗi vi phạm thông thường.
Bởi nó đã cướp đi sinh mạng, ước mơ.
Và hoài bão của người khác.
Liên quan đến vấn đề vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đã gây ra những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng do sử dụng rượu bia và các chất kích thích mạnh khác.
Thì phải thấy rằng là những hành vi này so với những cái hành vi mà khi họ tỉnh táo.
Nó phải thể hiện cái mức độ nghiêm trọng cao hơn rất là nhiều.
Luật thì đã có ở một số tội khi mà quy định nó là một tình tiết tăng nặng.
Nhưng mà nên chăng phải quy định thêm vào một số tội phạm khác.
Để mà từ đó mang tính chất răn đe đối với toàn xã hội.
Ước mơ hoài bão của cô giáo Trần Thị Quỳnh.
Một trong hai nạn nhân đã tử vong do bị tài xế say xỉn tông phải ở hầm Kim Liên.
Ngày 1 tháng 5 vừa qua vẫn còn dang dở.
Phút tiễn đưa, không ai cầm được nước mắt.
Mới đây, Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Đề xuất mức xử phạt đối với vi phạm nồng độ cồn cao nhất lên tới 40 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 24 tháng.
Tuy nhiên, trước cái chết của những nạn nhân khi tuổi đời còn rất trẻ.
Trước cảnh con mất cha, chồng mất vợ vì những kẻ say xỉn, ý thức kém.
Thì đã đến lúc chúng ta cần coi hành vi lái xe khi sử dụng rượu bia là tội ác.
Và những người cố ép người khác say là hành động tiếp tay cho tội ác.
Chứ không đơn thuần là lỗi vi phạm an toàn giao thông.
Những miếng đề can nhỏ in dòng chữ "Đã uống rượu bia không lái xe".
Được truyền tay nhau để dán lên ngực áo trong lễ tang cô giáo Trần Thị Quỳnh tại Hà Nội.
Thông điệp tới mọi người là cùng chung tay vào vì một cái môi trường an toàn khi lái xe.
Trong phút tiễn đưa người bạn thân của mình.
Nhóm bạn của cô giáo Trần Thị Quỳnh vẫn mong muốn sự việc tương tự không xảy ra với người khác.
Và các ma men phải có ý thức hơn cho chính mình và xã hội.
Cũng từ đây, thông điệp đã được lan tỏa.
Một trào lưu mới đã xuất hiện trong cộng đồng mạng.
Đồng loạt thay đổi ảnh đại diện Facebook cá nhân của họ.
Thành những hình ảnh mang thông điệp.
Nói không với rượu bia khi lái xe.
Hay say xỉn lái xe là tội ác.
Lời khuyên dành cho những người mà họ khi mà thực hiện những cái mối quan hệ xã hội nói chung.
Đặc biệt là những người mà khi mà điều khiển phương tiện giao thông.
Thì họ cần phải luôn luôn để mình ở trong một cái trạng thái là luôn tỉnh táo.
Sự tỉnh táo này mới đủ khả năng để nhận thức và điều khiển hành vi theo đúng sự nhận thức đó.

tránh vi phạm đạo đức
Vi phạm đạo đức.
Tránh vi phạm những quy tắc mà xã hội đã đề ra.
Tất cả những nước châu Âu.
Những nước bên cạnh chúng ta như trong Đông Nam Á của chúng ta như Singapore.
Như Thái Lan, như Mã Lai.
Thì hành vi sử dụng bia rượu và các chất kích thích mà tham gia giao thông, điều khiển phương tiện.
Người ta đưa luôn vào luật nguồn của trách nhiệm hình sự.
Tức là đưa vào bộ luật hình sự thành một cái điều luật cụ thể.
Và có thể xử phạt tù ngay sau khi mà phát hiện ra.
Chứ chưa cần vấn đề gây hậu quả.
Lực lượng chức năng đã tăng cường tuần tra xử lý.
Những hình phạt đã được tăng nặng.
Nhưng vẫn có những cái chết đau lòng xảy ra khi tuổi đời còn rất trẻ.
Những đứa trẻ mất đi cha mẹ chỉ vì một cuộc vui quá chén.
Hậu quả nặng nề ai cũng biết vậy.
Nên để tránh những hậu quả đau lòng không còn xảy ra vì bia rượu.
Thì đã đến lúc chúng ta cần thay đổi nhận thức.
Với hành vi uống rượu bia mà lái xe là tội ác.
Không đơn thuần là lỗi vi phạm giao thông.
Bắt đầu từ tối ngày hôm nay ngày 10 tháng 5.
Các hoạt động mở.
Đầu trong chuỗi chương trình nghi lễ tâm linh.
Đại lễ Vesak 2000.
Sẽ diễn ra tại chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam.
Và cho đến thời điểm này, lực lượng công an với nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh an toàn cho đại lễ.
Đã thường trực sẵn sàng, chủ động các phương án.
Và ngay trong sáng ngày hôm nay, đoàn công tác.
Của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Đã tiến hành kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu.
Ứng trực lực lượng phương tiện.
Tại các khu vực có nguy cơ cháy nổ cao.
Trên tinh thần quán triệt là không để chủ động thật chủ động bất ngờ.
Và mọi sự cố nếu như có thể xảy ra.
Sẽ được xử lý kịp thời và nhanh chóng.
Hội trường chính, nơi đại lễ chính thức sẽ được diễn ra.
Với sự tham gia của hơn 1.500 đại biểu quốc tế.
Những công đoạn chuẩn bị cuối cùng đang được gấp rút hoàn thành.
Tập trung kiểm tra hệ thống báo cháy chữa cháy tự động.
Các điều kiện đường giao thông, nguồn nước phục vụ chữa cháy.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đánh giá đã đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Tuy nhiên, cần tiếp tục rà soát.
Kiểm tra các khu vực có nguy hiểm về cháy nổ.
Đặc biệt là tại các khu vực bãi gửi xe, khu vực lưu trú.
Nơi diễn ra các hoạt động chính và những hạng mục.
Hiện đang được gấp rút hoàn thiện.
Để có phương án bố trí lực lượng, phương tiện phù hợp.
Các cái điểm mà có nguy cơ cháy nổ cao.
Thì đã có cái phương án cụ thể để bố trí lực lượng, phương tiện cũng như là con người, cũng như là xử lý các cái tình huống cháy nổ.
Có thể xảy ra. Trong đó thì đặc biệt là cái trung tâm mà tổ chức cái hội nghị.
Thì chúng ta đã các hệ thống thì cơ bản đã đảm bảo.
Để có cái phương án thường trực của cán bộ chiến sĩ.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy của Hà Nam.
Để đảm bảo không có cái sự cố cháy nổ nào xảy ra.
Trong quá trình diễn ra cái hội nghị.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Tăng cường công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Trước, trong và sau đại lễ.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã bố trí lực lượng, phương tiện ứng trực.
Theo kế hoạch tại 14 điểm chốt.
Chuẩn bị các điều kiện tốt nhất để thực hiện nhiệm vụ.
Trên tinh thần mọi sự cố xảy ra.
Dù là nhỏ nhất cũng phải được xử lý kịp thời.
Hiệu quả ngay từ khi mới phát sinh.
Chúng tôi đã chủ động phân công các vị trí trách nhiệm.
Bảo đảm các khu vực và các phạm vi theo quy định.
Đối với từng chốt một thì các chốt phải có trách nhiệm.
Hỗ trợ khi có cháy nổ xảy ra.
Thống nhất với các đơn vị chức năng.
Để mở đường cứu nạn cứu hộ khi có sự cố.
Để di chuyển lực lượng phương tiện nó kịp thời.
Từ những cái vị trí trực đến những cái vị trí mà có cháy nổ xảy ra.
Trước đó, công tác kiểm tra hướng dẫn.
Đối với ban quản lý khu di tích.
Các cơ sở trong khu vực lân cận.
Cũng được công an tỉnh Hà Nam tiến hành.
Từ đó kịp thời phát hiện những thiếu sót tồn tại.
Yêu cầu khắc phục kịp thời.
Không để nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Có phần đảm bảo an ninh an toàn.
Tạo điều kiện thuận lợi để đại lễ Vesak.
Liên Hợp Quốc 2019 diễn ra thành công tốt đẹp. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ tổ chức chạy thêm tàu từ Sài Gòn đi Đà Nẵng và ngược lại nhằm đáp ứng.
giảm năm giá vé hiện hành cho hành khách đi tàu
Tại Đà Nẵng lúc 17 giờ 35 phút đến ga Sài Gòn lúc 15 giờ 31 phút. Trong thời gian đầu khai thác đôi tàu SE 27 28, Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn giảm 5% giá vé hiện hành cho hành khách đi tàu trong thời gian từ ngày.
đến ngày sáu tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Giảm 10% giá vé hiện hành.
Đối với tất cả học sinh đi thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đi thi và nhập học tại các trường đại học.
Học viện cao đẳng, trung học chuyên nghiệp.
Và dạy nghề cùng thân nhân đi trên.
Các đoàn tàu khách thuộc công ty quản lý.
Theo đó, mỗi giấy báo thi, thẻ dự thi học sinh.
Được mua một vé giảm giá.
Và mua thêm một vé giảm giá cho thân nhân đi cùng.
Cho một lượt đi và một lượt về.
Riêng giấy báo nhập học, học sinh được mua.
Một vé giảm giá cho một lượt đi.
Và mua thêm một vé giảm giá cho thân nhân đi cùng.
Thời gian áp dụng đến hết ngày 31 tháng 12.
Thưa quý vị, nguy cơ thiếu điện.
Có thể xảy ra sau năm 2025.
Tuy nhiên không có dự án điện lớn nào được triển khai.
Vì vậy, việc lắp đặt hệ thống điện năng lượng.
Mặt trời đã trở thành biện pháp hữu hiệu.
Giúp nhiều gia đình đảm bảo cung cấp điện.
Tại chỗ và giảm chi phí điện hàng tháng.
Sau khi được tư vấn, gia đình cô Ánh.
Huyện Hóc Môn, tp hcm vừa đầu tư.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Với kết cấu của mái nhà, cô Ánh đã lắp đặt.
Miếng pin với công suất 5 kwh điện.
Sau 3 tháng này sử dụng.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời này đã mang lại.
Cho gia đình cô nhiều hiệu quả tích cực.
Đặc biệt là giúp tiết kiệm hơn 60% tiền điện.
So với các tháng trước đây.
Song song đó, phía điện lực còn cho biết.
Mỗi tháng gia đình cô Ánh còn nhận lại được 800.000 đồng từ điện năng lượng mặt trời. Gia đình cô chưa có lắp bếp điện từ á, là sử dụng cho.

Khoảng hơn 800 ngàn đó. Nói chung là mình có điện xài.
Mình không có bị áp lực về điện.
Thứ hai là mình có một cái khoản tiền.
Từ cơ quan điện chuyển lại cho mình.
Do mình cái hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Mình đem lại cho mình.
Còn tại gia đình chị Linh.
Quận 12 tp hcm.
Thông thường bếp ga là sự lựa chọn hàng đầu.
Cho việc nấu nướng.
Nhưng sau khi lắp đặt điện năng lượng mặt trời.
Chị đã thoải mái sử dụng bếp điện.
Mà ít suy nghĩ tới chi phí.
Cái xu hướng là.
Giờ người ta xài năng lượng xanh là nhiều.
Cái không gian của mình trên trống đó.
Mình năng lượng mặt trời mình.
Mình tự sản xuất cho nên.
Mình không có xài năng lượng kia.
Chi phí là đỡ được 60% tiền điện đó.
Cái lợi ích rất là nhiều.
Thứ nhất là mình tiết kiệm điện nè.
Sử dụng nhà cung cấp báo là.
Sử dụng cái năng lượng mặt trời á.
Đó là sẽ ưu tiên sử dụng năng lượng mặt trời trước.
Xong tới nguồn điện của điện lực.
Đó, bù lại đó, phần đó là mình giảm trước rồi.
Cái phần mà chi phí mà.
Lượng điện mà phát dư ra nữa đó.
Là mình được điện lực sẽ hoàn trả lại.
Theo của chủ trương của chính phủ.
Tổng công ty điện lực.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện nay trên địa bàn thành phố đã có.
một bốn trăm ba mươi hai công trình điện mặt trời áp máy
Của các hộ dân và doanh nghiệp.
Thông qua hệ thống đo đếm.
Lượng điện sản xuất từ các mô hình điện mặt trời.
Phát lên lưới điện đạt hơn 4 triệu kwh.
Cụ thể, đơn giá mà điện lực.
Mua điện mặt trời của hộ dân là 2.100.

Và người dân sẽ được hoàn trả lại toàn bộ.
Vào giữa tháng 5 này.
Nếu nhân với đơn giá mua điện.
Năm 2019 thì số tiền ngành điện.
Phải chi trả cho việc mua điện mặt trời.
Là hơn 8 tỷ 500 triệu đồng.
Ngoài nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Giữ gìn an ninh chính trị.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh.
Còn làm tốt công tác dân vận.
Giúp đỡ người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tạo điều kiện phát triển kinh tế vùng biên giới.
Bộ đội biên phòng Tây Ninh.
Luôn xác định bảo vệ chủ quyền biên giới.
Phải đi đôi với công tác dân vận.
Với việc quản lý ba xã.
Với tổng số dân hơn 9.000 người.
Người dân trên địa bàn chủ yếu làm nghề nông.
Đời sống gặp nhiều khó khăn, thiếu thốn.
Cả về vật chất và tinh thần.
Những năm qua, bằng việc làm thiết thực.
Mong muốn góp một phần nhỏ.
Trong cải thiện đời sống cho người dân.
Đồn biên phòng cơ khẩu quốc tế Mộc Bài.
Luôn là đơn vị đi đầu.
Trong công tác an sinh xã hội trên địa bàn.
Các chú bộ đội biên phòng ở đây.
Cũng có giúp con về sách vở.
Là giúp cho con được đi học.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Và đồng thời là tham mưu cho địa phương.
Giúp hỗ trợ cho người dân.
Đặc biệt là tạo cái việc làm cho người dân.
Để có việc làm, có thu nhập.
Ổn định cuộc sống.
Để là nhằm.
cũng như là khắc phục

là khắc phục.

Để rồi nảy sinh các cái tệ nạn xã hội.
Ngoài việc thực hiện hỗ trợ người dân.
Về con giống cây trồng.
Xây dựng các mô hình sản xuất.
Giúp đỡ người dân có việc làm ổn định.
Phát triển kinh tế vươn lên thoát nghèo.
Đầu tư xây dựng các công trình dân sinh.
Với tinh thần đồn là nhà.
Biên giới là quê hương.
Bộ đội biên phòng Tây Ninh còn tổ chức.
Nhiều hoạt động thăm hỏi động viên.
Xây dựng nhà tình thương.
Việc làm này đã góp phần với cấp ủy chính quyền địa phương.
Làm tốt chính sách an sinh xã hội.
Trong những năm từ 2011 đến 2018.
Thì bộ đội biên phòng cửa khẩu Quốc Tè.
Một bài rất đóng góp.
Rất nhiều về công.
Về sức, về tiền của.
Để hỗ trợ.
Chính quyền cùng với Đảng ủy, chính quyền địa phương.
Để mà rút được.
Cái kinh tế của người dân.
Ruchail.
Thì cụ thể là cái vấn đề.
Mà giúp người dân.
Thì đã xây dựng được là 9 căn nhà.
Trong đó là có 6 căn nhà.
Máy ấm cương.
Giúp đỡ là các em.
Hiếu học, tức là có hoàn cảnh khó khăn.
Không có điều kiện đến trường.
Để mà hỗ trợ một năm.
Là 15 suất học bổng.
Để cho các em là tiếp bước đến trường.
Không để là các em nào.
Phải bỏ học.
Những con đường trập trùng đầy gian nan thử thách.
Mà người lính bộ đội biên phòng.
Tây Ninh đi qua là những hành trình.
Gìn giữ bình yên và gieo mầm cuộc sống.
Mới nơi biên cương.
Trong những người dân nơi đây, câu chuyện.
Về những người lính mang quân hàm xanh.
Vẫn luôn được nhắc đến với niềm tin yêu.
Và trìu mến.
Nhịp sống 24/7 xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Tiếp theo là những tin tức trong nước đáng chú ý. Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục phiên họp thứ 34 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.

theo dõi quang huy xin mời quý vị cùng quay trở lại
hà nội tiếp tục bản tin an ninh hai mươi bốn h
Tạo hiệu quả, chủ động thực hiện và duy trì các phong trào thi đua, lao động giỏi, lao động sáng tạo. Cũng tại buổi lễ phát động đã diễn ra lễ ký giao ước thi đua giữa các cụm khối thi đua công đoàn cấp trên, trực tiếp cơ sở với công đoàn cơ sở trong Công an Nhân dân và diễn tập xử lý tình huống cháy nổ, cứu hộ, cứu nạn tại công đoàn cơ sở. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đi xa tròn nửa thế kỷ.
Nhưng những điều người nói, người viết.
Người làm, đặc biệt là bản di chúc.
Thiêng liêng Người để lại cho chúng ta.
Vẫn mãi là một văn kiện lịch sử.
Một di sản vô giá, kết tinh tinh hoa.
Tư tưởng, đạo đức và phong cách.
Của vị lãnh tụ vĩ đại suốt đời.
Phụng sự Tổ quốc, phục vụ cách mạng.
Phục vụ nhân dân. 50 năm đã đi qua.
Kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt bút.
Viết những dòng cuối cùng trong bản di chúc.
Trải qua thời gian và những biến thiên.
Của lịch sử, những lời người dặn.
Trước lúc đi xa vẫn sáng rõ.
Tầm nhìn thời đại và vẹn nguyên giá trị.
Đối với sự nghiệp xây dựng, bảo vệ.
Tổ quốc hôm nay.
Nghiền ngẫm trong suốt 4 năm.
từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Chắt lọc tình cảm.
Và suy nghĩ của cả cuộc đời.
Di chúc để lại những điều.
Căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lời đầu tiên bác viết.
Trước hết, nói về Đảng.
Bác căn dặn Đảng ta.
Phải chăm lo củng cố sự đoàn kết.
Thống nhất trong Đảng, đẩy mạnh.
Tự phê bình và phê bình.
Thường xuyên đổi mới và chỉnh đốn Đảng.
Để có đủ sức mạnh và uy tín.
Của người cầm lái dẫn đường.
Cho quần chúng hướng theo.
Cống hiến trọn vẹn cho dân tộc, cho nhân dân.
Những lời căn dặn tâm huyết.
Cuối cùng bác nói đến.
Việc cần phải làm trước tiên.
Nhắc đến trong di chúc.
Vẫn là về công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Điều đầu tiên Bác nói là trước hết nói về Đảng.
Điều đó để nói là Bác luôn luôn.
Quan tâm vấn đề Đảng.
Bởi vì Đảng ta là đảng cầm quyền mà, đảng cầm quyền.
Và Đảng là người lãnh đạo.
Cho nên điều Bác quan tâm đầu tiên.
Bác nói trước hết tức là về Đảng.
Mà trong vấn đề về Đảng thì Bác nêu.
Những cái tiêu chí.
Của một đảng để thực sự.
Đảm nhiệm vai trò là cầm quyền.
Thì báo yêu cầu đầu tiên.
Đảng phải giữ vững sự đoàn kết thống nhất.
Thứ hai, Đảng phải nêu cao.
Tấm gương tự phê bình và phê bình.
Và thứ ba, bác nói là.
Phải phát huy dân chủ trong Đảng.
Và thứ tư và đặc biệt nhấn mạnh.
Công tác xây dựng Đảng làm sao?
Thật sự trong sạch vững mạnh.
Đó là những cái câu nói rất ngắn gọn.
Nhưng nhắc đi nhắc lại phải này.
Thật sự thật một.
Có thể nói rằng là trong hai câu.
Nhưng bác nói bốn chữ thật.
Để nói tới những cái giải pháp tầm quan trọng.
Và nhấn mạnh một số cái phương hướng.
Phương châm để xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đó là những cái chỉ dẫn.
Của một người sáng lập đảng.
Giáo dục Đảng, rèn luyện Đảng.
Và là những cái điều cốt lõi cô đọng nhất.
Mà Hồ Chí Minh muốn truyền tải.
Đến Đảng ta và mong muốn.
Đảng ta thực hành tốt những cái điều đó.
Trong di chúc, bác cũng dành.
Phần nhiều để nói về việc chăm lo.
Bồi dưỡng đoàn viên thanh niên.
Về phong trào cộng sản thế giới.
Cuối bản di chúc.
Về việc riêng, bác chỉ dùng.
Đúng 79 từ để nói.
Người căn dặn.
Sau khi tôi đã qua đời.
Chớ nên tổ chức điếu phúng linh đình.
Để khỏi lãng phí thì giờ.
và tiền bạc của nhân dân.
Trước lúc đi xa, bác không có điều gì.
Phải hối hận.
Chỉ tiếc duy nhất một điều.
Một điều cao cả là không được.
Phục vụ lâu hơn nữa, nhiều hơn nữa.
Cho dân, cho nước.
Một cuộc đời một con người.
Trọn vẹn vì dân tộc, vì đất nước như thế.
Và đến lúc gọi là.
Bác đi xa.
Điều Bác luôn mong muốn.
Là gì? Toàn dân.
Tưởng nhớ tới Bác.
Nhưng bác yêu cầu phải hết sức tiết kiệm.
Rồi nhớ là trồng thật nhiều cây.
Lấy bóng mát.
Cho cụ già các cháu đi thăm viếng Bác.
Thì có lẽ ta càng hiểu thêm về.
Nhà văn hóa Hồ Chí Minh.
Ta hiểu thêm về cái tấm gương đạo đức của Hồ Chí Minh.
Trọn vẹn một đời vì đất nước.
Và không có gì là cái riêng của Bác cả.
Nửa thế kỷ đã đi qua.
Nhưng mỗi dòng, mỗi điều bác viết.
Và để lại trong di chúc.
Vẫn vẹn nguyên giá trị.
Không chỉ được lưu giữ trên những trang giấy.
Bút tích mang tính lịch sử.
Mà còn được khẳng định.
Và phát huy qua thực tiễn.
Trở thành nguồn động viên, cổ vũ to lớn.
Là sự chỉ dẫn quan trọng.
Để quân và dân ta.
Tiến lên giành những thắng lợi vĩ đại.
Trong sự nghiệp giải phóng.
Và xây dựng đất nước.
Suốt 50 năm qua.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Tổ chức hội nghị báo cáo thời sự.
Với chuyên đề Giá trị lý luận và thực tiễn.
Của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Sự phát triển sáng tạo tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong hoạt động của Đảng.
và vận dụng tư tưởng của người.
Trong lĩnh vực công tác Đảng, công tác chính trị.
Và công tác quần chúng công an nhân dân.
Giai đoạn hiện nay cho đội ngũ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ.
Hội nghị được tổ chức nhằm giúp.
Đội ngũ lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Hiểu sâu hơn về thân thế, cuộc đời.
Hoạt động cách mạng vẻ vang của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tôn vinh những công hiến vĩ đại của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Và dân tộc Việt Nam.
Tại hội nghị, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Trường.
Viện trưởng Viện Hồ Chí Minh và các lãnh tụ của Đảng.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đã giới thiệu truyền đạt đến các cán bộ chiến sĩ.
Những giá trị lý luận, giá trị thực tiễn.
Của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đồng thời phân tích làm rõ sự vận động.
Và phát triển sáng tạo của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong hoạt động của Đảng.
Vận dụng tư tưởng của Người vào công tác xây dựng.
Lực lượng Công an Nhân dân hiện nay.
Đây là hoạt động kỷ niệm 129.
Năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí.